Sau một năm nỗ lực làm việc, ai cũng muốn được sớm trở về đoàn tụ bên gia đình.
Tuy nhiên, vẫn có những người lao động có hoàn cảnh khó khăn, không đủ điều kiện để đón một cái Tết ấm no.
Thấu hiểu điều này, hàng năm mỗi dịp Tết đến, các cấp công đoàn lại tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Để chăm lo hỗ trợ, mang đến một cái Tết đủ đầy cho công nhân và người lao động.
Người lao động công nhân khắp các tỉnh thành cả nước đã quá thân thuộc với chương trình Tết Sum Vầy mỗi dịp giáp Tết.
Từ những chương trình Tết Sum Vầy ban đầu đơn sơ với phần quà cho đoàn viên, công nhân lao động xa quê.
Do Liên đoàn Lao động các địa phương tổ chức, đến nay Tết Sum Vầy ngày càng được mở rộng, đi vào thực chất.
Hầu khắp các địa phương cả nước, các công đoàn ngành đã tổ chức được Tết sum vầy ấm cúng cho người lao động.
Tôi rất là vui khi mà được tham dự cái buổi do công đoàn cấp.
Trên tổ chức và hàng năm thì cũng có tham dự này thì có sự chăm lo cho đời sống công nhân ấy.
Cảm thấy rất là được đầy đủ hơn và công nhân có thể ấm lòng hơn.
Năm nay là năm thứ 6 rồi ạ. Em được tham gia chuyến xe công đoàn.
Những chuyến xe công đoàn thế này đã giúp cho gia đình em tiết kiệm khoảng 500.000.
Em vẫn rất là vui vì là được các công đoàn quan tâm.
Phường, quận nó quan tâm nên là có.
Mình cũng thấy là ấm no, sum vầy.
Lan tỏa những giá trị nhân văn cao đẹp, Tết Sum Vầy đã đón nhận được sự quan tâm của cả hệ thống chính trị.
Nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã trực tiếp tham gia tặng quà.
Nhiều doanh nghiệp cũng góp công sức, tiền, vật chất đóng góp vào Tết Sum Vầy.
Theo thống kê, trong 5 năm qua, chương trình Tết Sum Vầy đã tặng quà chăm lo cho hơn 30 triệu đoàn viên người lao động.
Nhất là người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Với tổng số tiền là gần 28.000 tỷ đồng. Chương trình Mái ấm công đoàn hỗ trợ hơn 14.000 người lao động xây dựng, sửa chữa nhà ở.
Với tổng số tiền hơn 500 tỷ đồng cùng hàng vạn ngôi nhà tình nghĩa, nhà đại đoàn kết.
Từ Tết Sum Vầy, hàng triệu người lao động nghèo đã có Tết.
Hàng trăm ngàn tấm vé ô tô, máy bay, tàu hỏa miễn phí và hàng ngàn mái ấm công đoàn đã được trao tới tay công nhân.
Đã chứng minh hiệu quả của một chương trình đầy tình nghĩa.
Em rất là vui vì được công đoàn.
Liên đoàn Lao động tỉnh và huyện đã hỗ trợ nguồn vốn để cho chúng em xây dựng được ngôi nhà ngày hôm nay.
Đấy cũng là động lực để cho chúng em yên tâm để làm ăn và phát triển kinh tế.
Ở đâu công nhân khó, ở đó có công đoàn.
Thì thời gian vừa qua, các cấp công đoàn trong tỉnh đã thực hiện tốt cái nhiệm vụ là chăm lo cho người lao động.
Trong đó có cái nhiệm vụ là tổ chức hỗ trợ cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn và nhà ở sửa cũng như là xây mới mái ấm công đoàn.
Một trong những thách thức của các cấp công đoàn trong nhiệm kỳ 2018-2023 là đại dịch COVID-19 làm ảnh hưởng đến kinh tế toàn cầu.
Trực tiếp gây giảm việc làm, thu nhập của đoàn viên, người lao động.
Nhận thức được điều này, bên cạnh kế hoạch chung, công đoàn các cấp đẩy mạnh đổi mới sáng tạo.
Ra nhiều phương thức hoạt động thiết thực, kịp thời lắng nghe tâm tư, nguyện vọng để chủ động chăm lo đúng nhu cầu, đúng thời điểm.
Hình ảnh những chiếc áo xanh công đoàn mang quà Tết tới.
Hỏi thăm, động viên từng nhà trọ công nhân, đến với những công nhân môi trường làm việc đêm.
Những nhân viên ngành y tế phải làm việc xuyên Tết, những giáo viên mầm non bị ngừng việc.
Không chỉ thể hiện trách nhiệm mà còn là tình cảm của tổ chức công đoàn đối với người lao động.
Hầu hết các chương trình nó cũng đều là của các năm.
Nhưng kỳ này cái việc lan tỏa của chương trình.
Và chúng tôi khuyến khích các công đoàn cơ sở.
Bằng cái nguồn lực đó là nguồn kinh phí của công đoàn.
Tích lũy ở tại mỗi một doanh nghiệp.
Để chăm lo ngược lại cho đoàn viên và người lao động của mình.
Tại thành phố Đà Nẵng, trong nhiệm kỳ qua, dịp Tết Nguyên đán hàng năm.
Gần 100% đoàn viên người lao động được chăm lo, tặng quà.
Công đoàn đã tổ chức 433 chuyến xe công đoàn miễn phí.
Đưa gần 13 người lao động có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Hỗ trợ cho hơn 229.000 lượt đoàn viên, công nhân, viên chức, lao động khó khăn.
Từ nguồn quỹ hoạt động xã hội công đoàn và nguồn hỗ trợ khác.
Đã hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 407 nhà mái ấm công đoàn.
Trị giá trên 10 tỷ đồng.
Tết năm nay, Liên đoàn Lao động tỉnh sẽ tập trung chăm lo.
Cho những công nhân người lao động bị mất việc làm, giảm thu nhập.
Chúng tôi sẽ có những chương trình đưa người lao động về quê miễn phí.
Thăm hỏi những lao động nữ đơn thân có hoàn cảnh khó khăn.
Hoặc là những cái chương trình mà đến thăm công nhân lao động.
Ở các tổ công nhân tự quản, ở trong các khu nhà trọ.
Thì đấy là những đối tượng mà Công đoàn thành phố Đà Nẵng đặc biệt quan tâm.
Ngoài những cái hoạt động thăm hỏi cho đối tượng đặc thù như vậy.
Chúng tôi cũng tổ chức những phiên chợ theo chỉ đạo chung của Tổng Liên Đoàn.
Từ đó thì người lao động có điều kiện mua sắm những cái sản phẩm.
Với cái giá bình ổn và ưu đãi hơn.
Nhiều liên đoàn lao động các tỉnh thành.
Cũng đã ban hành kế hoạch chăm lo Tết cho người lao động.
Với đa dạng hình thức theo phương châm.
Tất cả đoàn viên, người lao động đều có Tết.
Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh chúng tôi đã ban hành kế hoạch chăm lo Tết cho người lao động.
Trong đó chỉ đạo các cấp công đoàn dành nguồn lực tối đa.
Để chăm lo hỗ trợ tặng quà cho đoàn viên người lao động.
Nhất là những đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Triển khai các mô hình hoạt động chăm lo Tết.
Đàm phán với người sử dụng lao động.
Đảm bảo cái nguồn lực hỗ trợ chăm lo thưởng Tết.
Đảm bảo chế độ tiền lương cho người lao động, nhất là trong dịp Tết.
Nghị quyết Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
23-2028 đặt ra mục tiêu.
Quan trọng là đổi mới tổ chức và hoạt động công đoàn.
Xây dựng công đoàn Việt Nam vững mạnh, toàn diện.
Tập trung thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ, đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Trọng tâm là đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Để hiện thực hóa mục tiêu này.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã sớm ban hành kế hoạch chăm lo Tết cho đoàn viên người lao động.
10 hoạt động sẽ được các cấp công đoàn tập trung thực hiện.
Trong đó ưu tiên đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, mắc bệnh hiểm nghèo.
Bị ảnh hưởng bởi thiên tai, bão lũ, bị giảm thời gian làm việc, mất việc làm.
Đoàn viên người lao động thuộc gia đình chính sách.
Đoàn viên người lao động nhiều năm chưa có điều kiện về quê đón Tết.
Yêu cầu đặt ra là việc tổ chức đón Tết Nguyên đán 2024 đa dạng, linh hoạt.
Các hình thức chăm lo tập trung hướng về cơ sở.
Quan tâm chăm lo đoàn viên người lao động làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế.
Đoàn viên người lao động sinh sống và làm việc ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Những vùng kinh tế xã hội khó khăn.
Tại các doanh nghiệp gặp khó khăn do suy thoái kinh tế.
Bị cắt giảm đơn hàng, thu hẹp quy mô sản xuất, tạm ngừng hoạt động, giải thể, phá sản.
Dẫn đến nhiều đoàn viên người lao động bị giảm thời gian làm việc, mất việc làm.
Trong đó có chương trình Tết Sum Vầy Xuân Chia Sẻ 2000.
Tập trung tại cấp cơ sở và cấp trên trực tiếp cơ sở.
Tình hình kinh tế xã hội những tháng cuối năm.
Một bộ phận doanh nghiệp thì cũng đang vẫn tiếp tục là thiếu đơn hàng.
Hoặc là trong một thời gian dài do tác động ảnh hưởng nặng nề, kéo dài.
Nhiều mặt của Covid thì nhiều doanh nghiệp đang phải chống chọi.
Cho nên chúng tôi cũng nhận thức được là cái vấn đề lương thưởng năm nay sẽ gặp nhiều khó khăn.
Chính vì vậy mà Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn đã chỉ đạo là đã ban hành cái kế hoạch chăm lo Tết rất là sớm.
Cùng với đó là thiết kế cái chính sách để chăm lo cho các đối tượng.
Bên cạnh hỗ trợ về tiền rồi quà.
Chúng tôi cũng sẽ tổ chức các chuyến xe, chuyến tàu, chuyến máy bay không đồng.
Rồi là giảm phí để hỗ trợ cho người lao động.
Các hoạt động chăm lo cho công nhân người lao động khẳng định vai trò trách nhiệm của tổ chức công đoàn.
Trong nhiệm vụ chăm lo đoàn viên người lao động vào dịp Tết.
Tạo động lực, cổ vũ đoàn viên người lao động làm việc hăng say, năng suất cao.
Gắn bó, đoàn kết xây dựng cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp ngày càng phát triển bền vững.
Đồng thời củng cố niềm tin gắn bó của đoàn viên người lao động đối với tổ chức công đoàn.
Thu hút người lao động gia nhập Công đoàn Việt Nam.